Thưa quý vị, ẩm thực đường phố là một đặc điểm đặc trưng và lôi cuốn nhất của ẩm thực Sài Gòn.
Nhiều con phố tại Sài Gòn đã trở thành những con phố ẩm thực với sự tập trung của nhiều quán xá.
Tạo nên những ngôi chợ ẩm thực nhộn nhịp và hấp dẫn mọi người.
Sau đây là top 5 các con phố ẩm thực tại Sài Gòn.
Đi dọc đường Nguyễn Thượng Hiền, quận 3, có hàng chục tiệm bánh tráng trộn lớn nhỏ.
Mỗi quán đều có thêm hay bớt một loại nguyên liệu để tạo ra điểm riêng hút khách.
Mỗi buổi chiều tối trên đường An Dương Vương, nhất là đoạn qua ngã ba An Dương Vương, Nguyễn Văn Cừ.
Hàng trăm xe đẩy với hàng loạt món ăn vặt lại xuất hiện tạo thành một phố ẩm thực khá tấp nập giữa Sài Gòn.
Từ khoảng 3 giờ chiều mỗi ngày, bạn sẽ bị choáng ngợp bởi số lượng bàn ghế, bếp than và đủ chủng loại ốc trên con phố này.
Đến nay, bạn tin rằng mình có thể tìm thấy tất cả các loại ốc trên đời tại con phố này.
Là một trong những món lẩu nổi tiếng của đồng bằng sông Cửu Long.
Lẩu cá kèo là sự hòa hợp trọn vị của những con cá tươi ngon, săn chắc và nước lẩu lá giang chua cay nhẹ, làm say lòng tất cả thực khách mọi miền.
Nhắc đến đường Nguyễn Cảnh Chân, quận 1, người ta nghĩ ngay đến trái cây dĩa, đến những miếng mứt dừa non sên dẻo, siro thơm dịu và rau câu phong thủy.